Hôm nay, Công an tỉnh Sơn La đã phá thành công vụ án giết người xảy ra tại xã Triềng Xung, huyện Mai Sơn, bắt giữ hai đối tượng sau 6 giờ gây án.
Vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 18 tháng 4, Công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La nhận được tin báo của Công an xã Triềng Xung phát hiện anh Lường Quốc Việt.
Sinh năm 2007, trú tại bản Búc, xã Triềng Xung, huyện Mai Sơn, chết chưa rõ nguyên nhân.
Nơi phát hiện nạn nhân tại đoạn đường vắng thuộc bản Cang, xã Triềng Xung, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Phần đầu nạn nhân có nhiều vết thương bất thường nghi vấn do tác động của ngoại lực.
Sau 6 giờ truy vết, lực lượng công an huyện Mai Châu đã xác định được thủ phạm và tiến hành bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Lò Chính Lương sinh năm 2009 và Hoàng Văn Tiến sinh năm 2006 cùng trú tại xã Triềng Xung, huyện Mai Sơn.
Về hành vi giết người và thu giữ hung khí gây án.
Hiện vụ án đang được công an huyện Mai Châu tiếp tục điều tra để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.